Từ đêm hôm nay đến sáng ngày mai thì mưa rông bắt đầu có xu hướng tăng hơn ở Bắc Bộ.
Tập trung nhiều hơn tại khu vực vùng núi.
Tại Đông Bắc Bộ thì nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Nắng nóng nhẹ chỉ còn xuất hiện cục bộ tại khu vực đồng bằng và trung du.
Sau đó sang đến ngày 30 tháng 6 và mùng 1 tháng 7.
Mưa rông tăng mạnh và có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Nên nhiệt độ tiếp tục giảm về mức cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai cũng sẽ xuất hiện mưa.
Tập trung nhiều ở các tỉnh vùng núi, ban ngày có nắng.
Nhưng nhiệt độ giảm so với ngày hôm nay.
Cao nhất là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo thì mưa rông tăng mạnh trên toàn khu vực.
Và có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Nên nhiệt độ tiếp tục giảm về mức cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Trong ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có nắng nóng trên diện rộng.
Với nhiệt độ ban trưa phổ biến là từ 35 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
sau đó từ khoảng ngày ba mươi

Khu vực này có khả năng xuất hiện mưa rào và rông trên diện rộng.
Riêng các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Quảng Bình.
Có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Nắng nóng suy giảm đáng kể.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trong ngày mai có nắng nóng và nắng nóng gay gắt ở phần phía Bắc.
Còn phần phía nam của khu vực thì chỉ có nắng nóng nhẹ.
Ban đêm có mưa rông vài nơi.
Sang hai ngày tiếp theo thì trên khu vực sẽ xảy ra mưa rào rải rác cả vào ban ngày.
Nhiệt độ sẽ giảm đáng kể về mức là 35 ba mươi sáu độ.
Với khu vực Tây Nguyên thì mưa có xu hướng tăng hơn về diện và lượng.
Riêng tại các tỉnh thuộc khu vực Nam của Tây Nguyên.
Thì có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ ban ngày ổn định ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông tăng cường trong 3 ngày tới.
Có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến.
và từ ba mươi một ba mươi bốn độ